hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chức năng để bảo đảm quyền lợi của mình. Các khu đất bị thu hồi nên Quân chủng Hải quân, công ty Hải Thành và các đối tác liên quan có thể thỏa thuận hoặc giải quyết bằng thủ tục dân sự với các hợp đồng liên doanh. Hội đồng xét xử cũng tuyên trả lại Quân chủng Hải quân khu đất số 79 đường Tôn Đức Thắng, thành phố.
Hồ Chí Minh. Đối với các doanh nghiệp liên quan đến bị cáo Đinh Ngọc Hệ đang vay tiền tại BIDV nhờ tài sản thế chấp là khu đất số 79, hội đồng xét xử khẳng định quyền sử dụng đất đã bị thu hồi nên ngân hàng và các bên tự thỏa thuận thay thế tài sản bảo đảm hoặc giải quyết bằng thủ tục dân sự.
Sau khi phân tích các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hiến, cựu tư lệnh Quân chủng Hải quân, cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Đinh Ngọc Hệ, tức Út Trọc, cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng, 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp với bản án 12 năm tù năm 2018, Tòa án Quân sự Trung ương đã tuyên phạt hình phạt chung mà bị cáo Hệ phải thi hành là 30 năm tù, mức cao nhất của hình phạt tù có thời hạn.
Đối với nhóm bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt 4 bị cáo mức án từ 4 đến 9 năm tù.
Hai bị cáo bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hội đồng xét xử tuyên phạt 7 và 15 năm tù.
Thủ đoạn không phải là mới.
Làm quen với nhiều phụ nữ Việt Nam qua mạng xã hội, tán tỉnh yêu đương rồi hứa hẹn sẽ sang Việt Nam chung sống hoặc gửi tặng những món quà hàng hiệu, gửi tiền về đầu tư làm ăn.
Các đối tượng tội phạm người nước ngoài đã khiến hàng trăm phụ nữ trên địa bàn cả nước sập bẫy lừa đảo.
Một đường dây tội phạm hoạt động xuyên quốc gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai đấu tranh bóc gỡ thành công. Ba đối tượng trong đường dây này.